Tin nhịp sống 247 từ trường quay phía Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Ngọc Đức, 32 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Đức đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà ở ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn, thu giữ 7 gói ma túy đá loại metafetamin.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, Đức khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm hai nghìn.
Số ma túy trên y mua với giá 1.500.000 đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở địa bàn huyện Trảng Bom để về sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Trong ngày 30 tháng 5, đội cảnh sát giao thông An Sương, công an tp Hcm.
Đang điều tra xử lý vụ tai nạn giữa xe tải và ô tô 4 chỗ xảy ra trên quốc lộ 1.
đoạn qua phường Trung Mỹ Tây, quận 12 khiến phương tiện hư hỏng.
Giao thông ủng ứ hàng nhiều km.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, dòng phương tiện chạy trên quốc lộ 1 hướng từ thành phố Thủ Đức.
Từ quận Bình Tân.
khi gần đến cầu vực an sương quận mười hai thì ô tô bốn chỗ điện số năm mươi một a ba mươi một nghìn tám trăm hai mươi chín
Và xe tải biển số 49H 01426 xảy ra tai nạn khiến ô tô 4 chỗ bị hút văng.
Lên giải phân cách giữa đường dẫn đến hư hỏng nặng.
Hai phương tiện chắn hết làn đường ô tô gây ủng ứ, kẹt xe kéo dài.
Trên quốc lộ 1 hướng về miền Tây.
May mắn là sự cố không gây thương tích về người.
Còn công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra xác minh.
Vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Toàn bộ hình ảnh vụ việc đã được camera an ninh ghi lại.
Sáng ngày 29 tháng 5, nam thanh niên thuê trọ trên đường Tân Chánh Hiệp 18.
Phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, phát hiện trộm đột nhập nhà trọ.
Camera an ninh đã ghi lại hình ảnh rạng sáng cùng ngày có ba thanh niên dùng dụng cụ.
Để cậy khóa cửa, lục tung đồ đạc trong nhà nạn nhân rồi lấy đi nhiều tài sản.
Và một chiếc xe gắn máy hiệu Exciter trị giá hơn 50 triệu đồng rồi rời đi.
Hiện công an phường đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang vào cuộc điều tra.
Truy xét nhóm đối tượng trộm.
Trường Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh hay còn gọi là trường ISSCMC vừa có báo cáo gửi đến.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm và Phòng Giáo dục Đào tạo tp Thủ Đức.
Về vụ việc giữa các em học sinh vào ngày 26 tháng 5 vừa qua.
Theo báo cáo, trong sự việc này, trường nhìn nhận có một phần trách nhiệm.
Khi để xảy ra sự việc đáng tiếc giữa học sinh với nhau làm cho phụ huynh lo lắng.
Và cam kết sẽ theo dõi sâu sát hơn nữa đối với học sinh cả về mặt học tập.
Và tâm lý lứa tuổi.
trường cũng sẽ rút kinh nghiệm trong việc xử lý tình huống nhanh chóng
Để tránh gây hiểu lầm cho phụ huynh, tạo thông tin trái chiều trên mạng xã hội.
Trường dự kiến phát hành thông cáo báo chí trong thời gian từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 6.
Ngoài ra, phía trường cũng cho rằng trường đang rất lo ngại hiện các bên có liên quan.
Đang có xu hướng lạm dụng truyền thông và các phương tiện trực tuyến.
Thực hiện thái độ hoặc có hành vi kích động bắt nạt trực tuyến.
Bằng cách phát tán một số thông tin cá nhân của trẻ em học sinh.
Như địa chỉ, nhà, hình ảnh của các em.
Trường mong nhận được sự hỗ trợ của Sở Phòng Giáo dục Đào tạo trong vấn đề này. Với phụ huynh, ngoài việc trao đổi vào các ngày 30 và 31 tháng 5, trường sẽ tiếp tục trao đổi với phụ huynh để phối hợp xử lý dứt điểm vụ việc.
Trong thời gian sớm nhất.
Mặc dù lực lượng chức năng địa phương thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát xử lý.
Song tình trạng vi phạm giao thông, đặc biệt đối với các loại phương tiện xe quá khổ.
Quá tải trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Điều này đã dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm và là nỗi bất an cho người đi đường.
Xe quá khổ, chở quá trọng tải, phóng nhanh, vượt ẩu, đi không đúng làn đường quy định.
Đặc biệt, nhiều phương tiện còn thay đổi kết cấu xe, sử dụng còi hơi vượt quá âm lượng.
Mặc dù lực lượng chức năng trên địa bàn thành phố Đà Lạt thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở.
Đồng thời có những chế tài xử lý nghiêm, song các phương tiện vẫn cố tình vi phạm.
Nhiều vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra khiến cho nhiều gia đình mất đi người thân.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, tính mạng và hư hỏng về tài sản, phương tiện.
Đồng thời, đây thực sự là nỗi ám ảnh và bất an cho người đi đường.
Tuyến đường Nguyễn Tử Lực, phường 8, thành phố Đà Lạt là tuyến trung tâm tập trung khá đông người.
Và nhiều phương tiện tham gia giao thông.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh xe chở vật liệu quá khổ, quá tải, bóp còi.
Inh ỏi, băng băng trên những đường như thế này.
Nhiều phương tiện còn phóng nhanh vượt ẩu, khiến người đi đường và người dân hết sức hoang mang.
Cái xe mà chở cát đá mà xe lớn, xe bò ma đó, người ta đi đường này không à.
Mà nó đi đâu không phải là nó đi chậm đâu, nó đi cứ ào ào ào.
Nó bấm còi, nó hụ còi, nó ép người xe hai bánh.
Mà khi mà lỡ gặp đàn ông thì xử lý không kịp, nó đàn bà mà chở con nữa.
Là người ta đánh lạc tay lái vô trong mà lỡ trong nó có vật liệu gì cản lại là có thể gây tai nạn cho họ.
Thống kê của ngành chức năng.
Mặc dù số vụ, số người chết và bị thương ở thành phố Đà Lạt có giảm, song vẫn ở mức cao.
Ngoài nguyên nhân khách quan là do đường dốc, khuất tầm nhìn, lái xe không chú ý quan sát.
Thì một phần cũng do lỗi chủ quan của người điều khiển phương tiện xe tải, xe chở vật liệu phóng nhanh, vượt ẩu.
Trước tình hình giao thông diễn biến phức tạp, Công an thành phố Đà Lạt đã đồng loạt ra quân.
Mở đợt cao điểm trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Thực hiện cái kế hoạch của Công an tỉnh Lâm Đồng cũng như Công an thành phố Đà Lạt.
Về cái kế hoạch chuyên đề xử lý vi phạm về các phương tiện qua chở hàng quá khổ, quá tải.
Chúng tôi cũng đã tổ chức lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Về chở hàng quá khổ, quá tải, vượt quá chiều cao, chiều dài.
Cũng như các trường hợp phương tiện sử dụng còi hơi, còi không đảm bảo âm lượng về kỹ thuật.
Cũng như là đèn led trên địa bàn.
Mục đích là cũng đảm bảo được cái trật tự an toàn giao thông, góp phần kiềm chế cái tai nạn giao thông trên địa bàn.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục tăng cường trước mắt là thực hiện công tác tuyên truyền.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Cũng tuyên truyền cho các lái xe và chủ xe chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tổ chức mời các chủ xe lên trên cơ quan để tổ chức tuyên truyền.
Và yêu cầu cam kết chấp hành nghiêm các quy định về pháp luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Được xem là thiên đường của du lịch, mỗi năm thành phố Đà Lạt đón trên 6 triệu lượt khách đến tham quan.
Du lịch nghỉ dưỡng, lượng người và phương tiện lưu thông khá cao.
Việc để các phương tiện xe tải, xe chở vật liệu, xe quá khổ, quá tải hoành hành một cách ngang nhiên như vậy.
Không chỉ gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi tham gia giao thông.
Mà còn làm mất đi hình ảnh đẹp của một thành phố được xem là an toàn và bình yên nhất hiện nay.
Vì vậy, ngoài việc chú trọng công tác tuyên truyền cho chủ phương tiện.
Đội ngũ lái xe nâng cao ý thức, chấp hành quy định của luật giao thông đường bộ.
Ngành chức năng địa phương cũng tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát.
Có biện pháp xử lý nghiêm đối với các trường hợp cố tình vi phạm.
Nhằm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thực hiện quyết định 08 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Tỉnh Bình Thuận đang gấp rút thực hiện các thủ tục để chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà sớm đến tay đúng đối tượng. Là công nhân trong một công ty may tại khu công nghiệp Phan Thiết, anh Quang cùng vợ con đang ở trọ trên đường.
Nguyễn Hội với giá thuê 1,1 triệu một tháng. Đồng lương công nhân ít ỏi cộng thêm tiền thuê nhà, tiền sinh hoạt khiến anh gặp không ít khó khăn. Mới đây anh Quang được công ty lập danh sách và hướng dẫn thủ tục nhận tiền hỗ trợ thuê nhà khiến anh rất vui vì phần nào giúp người lao động như anh vơi đi áp lực kinh tế sau 2 năm công việc cuộc sống bị ảnh hưởng do dịch bệnh. Cũng là ở trọ không à, chỉ cho nên là nói chung cũng làm ra lương tháng cũng vừa đủ chi tiêu trong tháng thôi. Thì nếu mà em nhận được cái số tiền đó thì tuy là nó không nhiều nhưng mà nó cũng là một cái động lực để em tiếp tục làm việc. Quyết định số 08 của Chính phủ quy định, người lao động đang làm việc trong doanh nghiệp tại khu công nghiệp.
Được hỗ trợ hàng tháng 500 đồng, tối đa 3 tháng, có thời gian ở thuê ở trọ.
Trong khoảng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
với người lao động quay trở lại thị trường
Lao động, mức hỗ trợ hàng tháng 1 triệu đồng, tối đa 3 tháng.
Thời gian ở trọ từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Hiện các công ty tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đã lập danh sách.
Tiến hành hướng dẫn người lao động làm thủ tục thụ hưởng chính sách.
Hiện nay thì các doanh nghiệp trong khu công nghiệp thì đang triển khai.
Thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền.
Rồi sau đó là hướng dẫn cho người lao động kê khai cái đề nghị hỗ trợ.
Theo như cái mẫu quy định và có trách nhiệm là phải lập danh sách.
Lập hồ sơ đề nghị hỗ trợ gửi cho Ủy ban Nhân dân cấp huyện.
Để mà thẩm định và trình Ủy ban tỉnh là ban hành quyết định hỗ trợ.
Toàn tỉnh Bình Thuận có hơn 11.800 lao động đang làm việc tại các khu công nghiệp.
Trong đó dự kiến có 338 người lao động thuộc đối tượng hỗ trợ.
Với số tiền dự kiến là 534 triệu đồng.
Nói chung sau khi nhận được chính sách này.
Đối với công ty cũng người lao động rất là phấn khởi.
Vì có sự quan tâm giúp đỡ của nhà nước, hỗ trợ nhà nước.
Thông qua cái dịch thì nói chung đời sống của người lao động cũng gặp nhiều khó khăn.
Cho nên về cái chính sách này, khi được thông tin cho người lao động.
Và ngay cả góc độ lãnh đạo công ty rất là hoan nghênh.
Và rất là mừng khi tiếp nhận được danh sách này.
Và công ty đã xúc tiến ngay khảo sát thực tế.
Đối với lao động nam nữ công nhân của mình đang ở trọ.
Và số lượng thì hiện nay lập danh sách lên thì qua thực tế thì số lượng là 118 người.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, việc hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Tại các khu công nghiệp phải thực hiện trước ngày 15 tháng 8 năm 2022.
Nhằm đảm bảo đời sống cho người lao động tại các khu công nghiệp.
góp phần phục hồi sản xuất và kinh doanh